Tại Hà Nội, thời tiết nắng nóng đỉnh điểm, có nơi lên tới 41, 42 độ C đã khiến cho nhiều người phải nhập viện.
Một trong những nguyên nhân rất được quan tâm đó là sốc nhiệt.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại bệnh viện Sanh Pôn có rất nhiều bệnh nhân từ trẻ em, người lớn đến người già nằm viện do thời tiết quá nắng nóng.
Đáng chú ý là các bệnh nhi.
Về cái thời tiết nắng nóng như này, đó là điều kiện thuận lợi để cho virus và vi khuẩn phát triển.
Đó là nguyên nhân chính.
Và một phần nữa là do trẻ em thì hệ miễn dịch chưa được hoàn chỉnh.
Cho nên cũng là nguy cơ để mắc các bệnh về siêu vi khuẩn cao.
Ngày hôm nay cháu là trời thời tiết nắng nóng quá nên cháu nó bị sốc nhiệt ạ.
Và thời tiết bên ngoài và bên trong nhà và ngoài trời nó chênh lệch nhau quá nhiều.
Nên cháu nó bị viêm đường hô hấp và bị khó thở và ho, viêm họng.
Cho cháu đi ra ngoài này khám để các bác sĩ có thể là kịp thời để khám cho cháu.
Trong khi mà từ nhà đi ra ngoài này thì thời tiết quá nóng nên cháu bị say nắng và nôn.
Chóng mặt, khó chịu.
Bên cạnh các bệnh lý đặc trưng của mùa hè như sốt virus, tiêu chảy, viêm đường hô hấp.
Thì một số trẻ nhập viện vì sốc nhiệt, viêm đường hô hấp biến chứng sang viêm phổi nặng.
Sốt cao khó hạ thân nhiệt.
Theo các bác sĩ, sốc nhiệt là hiện tượng có thể đe dọa tính mạng của em bé.
Thường xảy ra khi cơ thể em bé bị quá nóng và không thể tự hạ nhiệt do nhiều yếu tố.
Sốc nhiệt hay còn gọi là say nắng.
Thì triệu chứng chủ yếu đó là sốt cao, da vã mồ hôi, chân tay nhớp lạnh hoặc là có những triệu chứng về chuột rút.
Khi mà bệnh nhân bị sốc nhiệt thì đầu tiên là mình phải đưa bệnh nhân vào những chỗ mát.
Có quạt điều hòa, nới rộng những quần áo không đáng có và hạ nhiệt cho bệnh nhân và cho bệnh nhân uống nhiều nước.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Để phòng bệnh khi thời tiết nắng nóng, người già và trẻ nhỏ cần phải uống đủ nước, dinh dưỡng đầy đủ, bổ sung các loại trái cây để tăng cường sức đề kháng.
Đặc biệt, cần tránh ra trời nắng trong khoảng từ 10 giờ đến 14 giờ, bởi đây là thời điểm nắng gắt, tia tử ngoại cao.
Ngoài ra, nhiệt độ trong phòng điều hòa và ngoài trời không được để chênh lệch quá lớn, tốt nhất nên bật ở mức từ 25 đến 27 độ C.